Ngày 12 tháng 6, tại khu di tích Dinh Trấn Thanh Chiêm, xã Điện Phương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ kỷ niệm 415 năm Dinh Trấn Thanh Chiêm.
Và đón nhận bằng công nhận di tích quốc gia.
Theo sử sách ghi lại, năm 1602, chúa Tiên Nguyễn Hoàng đã cho dựng dinh trấn Quảng Nam ở Thanh Chiêm.
Mở đầu cho sự phát triển thịnh vượng của xứ Đàng Trong trong suốt 2 thế kỷ.
Hơn 400 năm tồn tại, dinh Trấn Thanh Chiêm có vai trò quan trọng trong việc mở cõi về phía nam của dân tộc Việt.
Lịch sử cũng ghi nhận vùng đất Thanh Chiêm đã để lại những dấu ấn quan trọng, được xem là chiếc nôi ra đời của chữ quốc ngữ.
Ngày 12 tháng 6, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cấp bằng di tích quốc gia Dinh Trấn Thanh Chiêm.